Thưa quý vị và các bạn, quyết định 218 BITQD được ban hành ngày 27 tháng 1 của Bộ Y tế.
Về hướng dẫn sửa đổi đánh giá cấp độ dịch COVID-19 được coi như một bước tiến mới của Việt Nam.
Trong việc thực hiện chiến lược thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát tốt dịch bệnh.
Và để nối tiếp chiến lược đó, mới đây, Bộ Y tế vừa có quyết định về việc ban hành hướng dẫn.
Chẩn đoán và điều trị COVID-19. Đây là phiên bản lần thứ 8 được Bộ Y tế cập nhật bổ sung.
Theo hướng dẫn mới nhất này, có 5 mức độ phân loại bệnh COVID-19 bao gồm không có triệu chứng lâm sàng.
Mức độ nhẹ, mức độ trung bình, mức độ nặng và mức độ nguy kịch.
Người nhiễm không triệu chứng.
F được xếp vào nhóm này nếu không có triệu chứng lâm sàng.
Ngoài nhịp thở dưới 20 lần một phút, SpO2 lớn hơn 96% khi thở khí trời.
Mức độ nhẹ, F có các triệu chứng lâm sàng không đặc hiệu như là sốt, ho khang, đau họng.
Nghẹt mũi, mệt mỏi, đau đầu, đau mỏi cơ, mất vị giác, khứu giác, tiêu chảy.
Nhịp thở dưới 20 lần một phút, SPO2 trên 96% khi thở khí trời.
Bên cạnh đó, người bệnh tỉnh táo, tự phục vụ được.
X quang phổi bình thường hoặc có nhưng tổn thương ít.
Mức độ trung bình, đánh giá toàn trạng người bệnh có các triệu chứng lâm sàng không đặc hiệu như mức độ nhẹ.
Về hô hấp, bệnh nhân có dấu hiệu viêm phổi, khó thở, thở nhanh từ 20 đến 25 lần một phút.
Phổi có dấu hiệu rang nổ và không có dấu hiệu suy hô hấp nặng.
SPO2 từ 94 đến 96% khi thở khí phòng.
F có thể khó thở khi gắng sức, đi lại trong nhà, lên cầu thang.
Mạch của người bệnh có thể nhanh hoặc chậm, da khô, nhịp tim nhanh, huyết áp bình thường, ý thức tỉnh táo.
Ngoài ra, chụp X quang ngực và các lớp vi tính ngực phát hiện có tổn thương, tổn thương dưới 50.
Siêu âm thấy hình ảnh sóng B, khí máu động mạch, PaO2, FiO2 hơn 300.
Mức độ nặng.
F được phân loại thuộc nhóm nặng nếu hô hấp có dấu hiệu viêm phổi kèm theo bất kỳ một trong các dấu hiệu sau.
Nhịp thở hơn 25 lần một phút, khó thở nặng.
Kéo cơ hô hấp phụ, SpO2 dưới 94% khi thở khí phòng.
Về tuần hoàn nhịp tim, người bệnh có thể nhanh hoặc chậm, HA bình thường hay tăng.
Về thần kinh, người bệnh có thể bị bức sức hoặc đừ, mệt.
Chụp X quang ngực và các lớp vi tính ngực có tổn thương, tổn thương trên 50.
Siêu âm thấy hình ảnh sóng B nhiều, khí máu động mạch, PaO2, FiO2 khoảng 200.
Mức độ nguy kịch.
F thuộc nhóm nguy kịch có biểu hiện thở nhanh.
Trên 30 lần một phút hoặc dưới 10 lần một phút, có dấu hiệu suy hô hấp nặng, thở gắng sức nhiều.
Thở bất thường hoặc cần hỗ trợ hô hấp bằng thở oxy dòng cao HFNC, thở máy.
Ý thức người bệnh giảm hoặc hôn mê.
Nhịp tim bệnh nhân có thể nhanh hoặc chậm, huyết áp tụt, tiểu ít hoặc vô niệu.
Kết quả X quang ngực và các lớp vi tính ngực phát hiện có tổn thương trên 50.
Siêu âm hình ảnh sóng B nhiều, khí máu động mạch, PaO2 trên FiO2 dưới 200.
Toan hô hấp, lactate máu trên 2 mmol một lít.
Trước đó, hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19 ban hành kèm quyết định 4689 QĐ-BIT.
Vào ngày 6 tháng 10 năm 2021 của Bộ Y tế, phân loại các bệnh nhân COVID-19 theo bốn mức độ bệnh.
Gồm nhẹ, trung bình, nặng và nguy kịch.
Các tiêu chí trong bốn mức độ này không có sự thay đổi.
Như vậy, trong hướng dẫn mới của Bộ Y tế đã có thêm nhóm F0 không triệu chứng.